Phát biểu sáng nay tại diễn đàn Quỹ đầu tư khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Được tổ chức tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đánh giá cao nỗ lực.
Của cộng đồng start up Việt Nam trong bối cảnh dịch COVID-19, khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Vẫn là một điểm sáng.
Diễn đàn Quỹ đầu tư khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Việt Nam năm nay được tổ chức với chủ đề.
Dịch chuyển số, nhiều sáng kiến mô hình mới xoay quanh các chủ đề doanh nghiệp kỳ lân.
Góc nhìn từ doanh nghiệp và nhà đầu tư, công nghệ giáo dục, tiềm năng phát triển tại Việt Nam.
Công nghệ tài chính và thanh toán tại ASEAN, công nghệ giao vận tại ASEAN đã được chia sẻ.
Tại diễn đàn, 33 quỹ đầu tư đã ký cam kết đầu tư 815 triệu đô la Mỹ vào lĩnh vực khởi nghiệp.
đổi mới sáng tạo tại việt nam trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm